Nhằm bảo đảm cho công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19, tại đợt tập trung thứ hai trong năm nay của đội tuyển U22 Việt Nam.
Các chuyên gia y tế của Bệnh viện Bạch Mai đã lấy mẫu của toàn bộ thành viên đội bóng để thực hiện xét nghiệm real-time PCR.
Thực hiện theo các quy định về phòng chống dịch COVID-19 ngay khi đặt chân tới Trung tâm Đào tạo bóng đá trẻ Việt Nam.
Các cầu thủ của đội tuyển U22 đã được kiểm tra thân nhiệt và khai báo y tế.
Theo đề nghị của Tổng cục Thể dục Thể thao và Liên đoàn bóng đá Việt Nam.
Cục Quản lý Khám chữa bệnh Bộ Y tế đã hỗ trợ cử các chuyên gia y tế của Bệnh viện Bạch Mai.
Tế lấy mẫu xét nghiệm real time PCR cho toàn bộ các thành viên của đội.
Phương pháp xét nghiệm này sẽ cho kết quả sau 24 giờ.
Do vậy, đội tuyển U22 Việt Nam sẽ không có bất cứ một hoạt động nào trong ngày 17 tháng 8.
Mà chỉ sinh hoạt trong khuôn viên Trung tâm Đào tạo bóng đá trẻ Việt Nam.
Sau khi có kết quả xét nghiệm và hoàn tất kiểm tra y tế.
Thầy trò huấn luyện viên Park Hang-seo sẽ bước vào buổi tập đầu tiên vào chiều ngày 18 tháng 8.